Cuộc thi tài năng trẻ biên đạo múa toàn quốc 2019 đã chính thức khởi động.
Cuộc thi do Cục Nghệ thuật biểu diễn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam.
Và các đơn vị liên quan tổ chức từ ngày 6 đến ngày 16 tháng 7 năm 2019.
Cuộc thi năm nay có 29 thí sinh đăng ký dự thi.
Các thí sinh là biên đạo múa đang công tác tại các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp công lập và ngoài công lập.
Có trình độ chuyên môn và dưới 34 tuổi.
Tác phẩm dự thi là các sáng tác mới từ năm 2019 ở thể loại múa ngắn.
Hình thức múa ít người, từ 5 người trở xuống, có thời lượng tối đa 8 phút.
Và chưa tham gia các cuộc thi liên hoan nghệ thuật chuyên nghiệp.
Cuộc thi hướng đến việc tạo ra một sân chơi cho những nhà biên đạo trẻ tài năng.
Khuyến khích những ý tưởng mới mẻ giúp phát triển nghệ thuật múa.
Sau khi kết thúc hai vòng thi sơ khảo tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vòng chung kết và lễ bế mạc cuộc thi sẽ diễn ra vào các ngày 14 tháng
7 đến 16.